Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Bến Tre, thời gian qua tình trạng vứt xác lợn chết ra kênh xảy ra rải rác tại các địa phương trong tỉnh Bến Tre.
Người chăn nuôi nhỏ lẻ thiếu ý thức trong công tác phòng chống dịch bệnh nên vứt xác lợn bừa bãi ra ngoài môi trường.
Hiện ngành thú y tỉnh Bến Tre yêu cầu các ban chỉ đạo phòng chống dịch tại các xã khi phát hiện xác lợn chết phải tổ chức tiêu hủy ngay theo quy định.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi thấy xác động vật trôi nổi trên kênh, ngoài môi trường, báo ngay cho địa phương để xử lý kịp thời.
Nhằm tránh lây lan nguồn bệnh sang địa phương khác.
Tính đến ngày 20 tháng 9 tại Bến Tre, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra ở 62 xã, phường của 9 huyện, thành phố với trên 16.130 con lợn.
Trọng lượng tiêu hủy hơn 800 tấn, chiếm gần 2,4% tổng đàn.
Dịch xảy ra chủ yếu tại các hộ chăn nuôi quy mô nhỏ, chủ yếu là nhóm hộ chăn nuôi dưới 50 con.
chiếm đến tám mươi số hộ chăn nuôi
Số hộ nuôi có lợn bị bệnh tiêu hủy.